Hà Nội dự báo số ca mắc covid mười chín có thể lên tới 5 đến 7 ca mỗi ngày.
Thành phố đã lấy 28 mẫu xét nghiệm các trường hợp dương tính và có yếu tố dịch tễ.
Nghi ngờ biến chủng Omicron để giải trình tự gen.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chiều 29 tháng 12, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 42.888 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 15.070 ca ngoài cộng đồng.
Trước đó, hôm qua ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế đã thông tin về trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Là công dân từ Anh về Việt Nam qua sân bay Nội Bài.
Hiện, Hà Nội đã lấy 28 mẫu xét nghiệm các trường hợp dương tính và có yếu tố dịch tễ nghi ngờ.
Chuyển Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để giải trình tự gen, xác định chủng virus.
Sàng lọc nghi ngờ chủng Omicron.
Lãnh đạo Sở Y tế cũng cho biết, thành phố có tổng 54.045 trường hợp F1 phải cách ly.
Trong đó cách ly tại nhà là 22 802 trường hợp, đang điều trị là 20 211 người.
Trong tuần qua, trung bình mỗi ngày ghi nhận 1.747 ca mắc.
Tình hình dịch COVID-19 tiếp tục có diễn biến phức tạp với số ca mắc tăng nhanh.
Có thể vượt ngưỡng 2.000 ca mắc mỗi ngày trong tuần tiếp theo.
Công tác phòng chống dịch vẫn đang được tổ chức quyết liệt.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong trong giới hạn kiểm soát.
Kết luận cuộc họp, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho rằng.
Trong tuần qua, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố diễn biến rất phức tạp.
Khi Hà Nội luôn luôn dẫn đầu cả nước về số ca f.
Số bệnh nhân phải chuyển tầng điều trị và bệnh nhân tử vong cũng tăng.
Dự báo trong dịp Tết Dương lịch và Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Khi Việt Nam đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Đặc biệt, dự kiến có khoảng 140.000 người Việt Nam ở nước ngoài đăng ký về nước ăn Tết.
Lượng người dân từ các tỉnh thành trở về Hà Nội ăn Tết tăng cao.
Nên tình hình dịch còn diễn biến phức tạp.
Thành phố cũng dự báo số ca mắc covid mười chín có thể lên tới 5 đến 7 ca mỗi ngày.
Có thể biến chủng Omicron sẽ lan ra cộng đồng với tốc độ rất nhanh.
Vì thế, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu Sở Y tế phải xây dựng kịch bản mới.
Dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị, tử vong, không để quá tải ở tầng điều trị 2 và 3.
Các quận, huyện, thị xã cần có kịch bản mới phù hợp với tình hình dịch hiện tại.
Đồng thời, chuyển hướng điều trị F về xã, phường và điều trị tại nhà.
Các quận huyện hạn chế việc tiếp xúc, mở các khu thu dung điều trị tập trung.
Tận dụng các trường mầm non ở các xã phường để triển khai.
Trung bình một tuần qua, Hà Nội ghi nhận 1.700 ca nhiễm một ngày.
Gấp đôi so với tuần trước và số ca nặng đang tăng dần.
Tính đến 26 tháng mười hai, Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế ghi nhận 197 ca tử vong.
Đa số đều mắc bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Trước tình hình đó, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo tất cả cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong cho bệnh nhân covid mười.
Cụ thể, mỗi cơ sở tiếp nhận điều trị covid mười chín phải sẵn sàng điều trị hai tầng.
Để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh covid mười chín chuyển mức độ bệnh.
Tất cả bệnh viện không được từ chối bệnh nhân diễn biến nặng, nguy kịch.
Đảm bảo F được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám, chữa bệnh gần nhất.
Sau khi sức khỏe của bệnh nhân ổn định, bệnh viện khám, phân loại mức độ bệnh.
Và đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở y tế chuẩn bị đầy đủ thuốc, hệ thống oxy, bình, bồn, chai, thiết bị phụ trợ.
Bảo đảm tồn chữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh.
Người đến viện khám, chữa bệnh được sàng lọc kỹ, ưu tiên bảo vệ nhóm nguy cơ cao.
Gồm người trên 50 tuổi, mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo tất cả người dân khi có một trong các biểu hiện như.
Sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc mất khứu giác.
Liên hệ ngay với trạm y tế phường xã để được hướng dẫn và xét nghiệm miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc covid mười chín.
Các chuyên gia đề nghị thành phố cần xử lý nghiêm người vi phạm quy định phòng chống dịch.
Đồng thời có giải pháp bảo vệ nhóm nguy cơ, người cao tuổi, có bệnh nền để kiểm soát số ca nặng, giảm tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 đề nghị.
Đừng chuyển toàn bộ f vào bệnh viện để giảm áp lực quá tải.
Các trạm y tế lưu động phải có người thường trực 24 trên 24 để trả lời thắc mắc cho f điều trị tại nhà.
Có thể huy động thêm y tế tư nhân, tình nguyện viên, bác sĩ về hưu tham gia.
Y tế lưu động đảm bảo thiết bị cần thiết như FPO2, máy đo oxy, có quyền chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Tổ covid cộng đồng ở thôn, bản, xã phường, ban quản lý trung cư, tổ dân phố, giám sát f ở nhiều vấn đề khác như.
Trấn an tâm lý, nhu cầu an nghỉ, sinh hoạt.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn chuyên môn khoa nhiễm khuẩn thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Khuyến cáo nhóm người lớn tuổi, bệnh nền khi có cơ hội tiêm bổ sung và tiêm nhắc mũi thứ ba thì cần tiêm sớm.
Nhóm này đáp ứng miễn dịch kém hơn, tiêm xong hai mũi cơ bản vẫn có nguy cơ mắc và trở nặng.
Chính quyền cần triển khai quyết liệt chiến lược đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, thậm chí.
Tổ chức tiêm vaccine lưu động cho nhóm dễ bị tổn thương, đảm bảo tất cả đều được vaccine bảo vệ.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến ngày 26 tháng 12, thành phố đã tiêm hơn 11 triệu mũi.
Trong đó, kết quả tiêm cho người trên 18 tuổi mũi 1 đạt 98,3%, mũi 2 đạt 94,7.
Kết quả tiêm cho trẻ từ 12 đến 14 tuổi, số lượng mũi 1 đạt 90.
Trẻ mười năm mười bảy tuổi tiêm mũi một đạt chín mươi tám.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Hà Nội ghi nhận tổng cộng 39.409 ca nhiễm, trong đó số ca cộng đồng là 14.333 ca, còn lại là trong khu cách ly.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng ký ban hành kế hoạch ứng phó với biến thể Omicron trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tăng cường giám sát kiểm dịch tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Thực hiện nghiêm các quy định về kiểm dịch y tế quốc tế.
Đặc biệt, yêu cầu hành khách nhập cảnh phải có xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam, tăng cường việc kiểm soát giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Việc khai báo y tế của hành khách nhập cảnh, đồng thời tăng cường giả soát các hành khách nhập cảnh.
Có tiền sử đến, về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan biến thể mới như khu vực Nam châu Phi.
Đối với các chuyến bay xuất phát hoặc có hành khách đến từ các quốc gia đang có sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Thì bắt buộc phải thực hiện cách ly tập trung đối với người nhập cảnh từ các quốc gia này.
Bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc COVID-19 trước đó. Đây là yêu cầu của kế hoạch.
Để phát hiện sớm sự xuất hiện của biến thể mới, thành phố Hà Nội yêu cầu lựa chọn ngẫu nhiên hoặc có chủ đích.
Dựa vào kết quả điều tra dịch tễ các mẫu xét nghiệm RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Để làm xét nghiệm giải trình tự gen đối với ca covid mười chín trong các nhóm sau: người nhập cảnh trong vòng 28 ngày.
Đặc biệt là người đi đến hoặc về từ các nước đã ghi nhận biến thể omicron.
Người tái nhiễm covid mười chín có xét nghiệm rt pcr dương tính sau 2 tháng khỏi bệnh.
Bệnh nhân trong các ổ dịch phức tạp có số mắc cao.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị triển khai vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung.
Liều nhắc lại ngay từ tháng 12 năm 2021 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ưu tiên các đối tượng nguy cơ, tiếp tục giả soát trên địa bàn dân cư để vận động và tổ chức tiêm vaccine covid mười chín.
Cho những người chưa tiêm đầy đủ, nhất là những người lớn tuổi có bệnh lý nền.
Trong trường hợp phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại thành phố.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Chử Xuân Dũng yêu cầu phải tập trung điều tra.
Truy vết, tìm nguồn lây lan ban đầu và người tiếp xúc gần để khẩn trương xử lý dập dịch, cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Tùy theo mức độ nguy hiểm về khả năng lây lan và gây bệnh nặng của biến thể Omicron được cập nhật.
Kịp thời triển khai các biện pháp kiểm soát dịch tương ứng như truy vết, cách ly tập trung nghiêm ngặt đối với F1, ông Chử Xuân Dũng chỉ đạo.
Hà Nội cũng yêu cầu các địa phương củng cố năng lực điều trị tại các tuyến y tế cơ sở.
Giảm tới mức thấp nhất tỷ lệ chuyển tầng, tỷ lệ tử vong do covid mười chín.
Về giáo dục, thành phố Hà Nội yêu cầu chỉ đạo triển khai các hoạt động phòng chống dịch trong trường học.
Chủ động xây dựng phương án phòng chống dịch khi học sinh trở lại đi học trực tiếp.
Đồng thời, phối hợp với ngành y tế triển khai hiệu quả chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho lứa tuổi học sinh nhanh nhất, an toàn nhất theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu tăng cường kiểm tra, quản lý, xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng khan hiếm hàng hóa trên thị trường.
Hoặc lợi dụng dịch bệnh để định giá bán hàng hóa bất hợp lý đối với trang thiết bị y tế, dụng cụ bảo hộ như khẩu trang, găng tay.
Để bảo vệ sức khỏe, dùng để phòng chữa bệnh.